Theo đánh giá của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, các tỉnh miền núi phía Bắc nước ta có nhiều loại gạo đặc sản, có giá trị dinh dưỡng cao.
Tuy nhiên, do lối canh tác truyền thống, nông dân chưa thể phát huy được hết những ưu thế của gạo đặc sản, thị trường vẫn chủ yếu là trong nước.
Trong những năm qua, diện tích lúa chất lượng và đặc sản ở trung du miền núi phía Bắc gia tăng nhanh, đã tăng giá trị thu nhập cho người dân nơi đây.
Từ 50 triệu đồng một hectare lên đến hơn 80 triệu đồng một hectare.
Tuy nhiên do sản xuất cơ bản vẫn phân tán nhỏ lẻ, cho nên vẫn khó phát triển và mở rộng.
Cần xây dựng được những vùng sản xuất tập trung, đẩy mạnh quảng bá thương hiệu, cũng như bảo đảm ổn định đầu ra cho sản phẩm.
Bên cạnh đó, trước xu thế hội nhập, vấn đề an toàn vệ sinh thực phẩm được đặt lên hàng đầu.
Mô hình sản xuất lúa theo hướng hữu cơ được xem là bước chuyển dịch tích cực trong sản xuất.
Hướng nông dân từng bước tiến đến một nền nông nghiệp phát triển an toàn bền vững.
Đồng thời khẳng định được thương hiệu chất lượng gạo Việt Nam trên thị trường trong và ngoài nước.